Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông In Sik Kim.
Chủ tịch Tập đoàn Phát triển Nông thôn Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng bày tỏ mong muốn tập đoàn sẽ quan tâm, đầu tư và phát triển các dự án nông nghiệp thông minh tại Việt Nam.
KRC hiện là đơn vị cung cấp viện trợ vốn ODA không hoàn lại của chính phủ Hàn Quốc.
Cho ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn Việt Nam đối với 5 dự án về rau quả.
Thú y ở các tỉnh Thái Bình, Hải Dương và Đông Anh, Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ sự ủng hộ hợp tác của KRC đối với các cơ quan doanh nghiệp của Việt Nam.
Thông qua các dự án, Phó Thủ tướng cũng mong muốn KRC tăng cường phát triển các dự án nông nghiệp thông minh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu ở Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn KRC In Sik Kim khẳng định sẽ hướng tới hợp tác, đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp thông minh.
Tại Việt Nam với các giống hạt miễn dịch với các loại bệnh.
Ngoài ra, KRC cũng mong muốn thực hiện các dự án cải thiện cảnh quan môi trường.
Khu vực nông thôn gắn với phát triển du lịch ở Việt Nam.